Kính thưa quý vị, luật đất đai các thời kỳ đã quy định rất rõ quy trình thu hồi đất, giao đất cho các tổ chức, cá nhân.
Việc hàng nghìn mét vuông đất nông nghiệp được người dân đóng thuế liên tục hàng chục năm bỗng dưng bị giao cho doanh nghiệp không đúng quy định.
Không có bất cứ một quyết định thu hồi đất, kiểm đếm tài sản trên đất và bồi thường giải phóng mặt bằng là trái với các quy định của pháp luật.
Sự việc kéo dài hàng chục năm, hàng trăm lá đơn kêu cứu đã được gửi đi các nơi nhưng vẫn chưa được giải quyết, gây bức xúc trong xã hội.
Đó là những gì đã và đang diễn ra tại phường Yên Phụ, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Khu đất 5.032,1 m² ở cuối ngõ 76 An Dương, phường Yên Phụ hàng chục năm nay đã trở thành điểm nóng về an ninh trật tự tại quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Hàng chục cuộc cưỡng chế thu hồi đất đã diễn ra.
Không biết bao nhiêu nước mắt của người dân đã đổ tại nơi này.
Nguyên nhân là do Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội thì cho rằng khu đất thuộc quyền quản lý của nhà nước.
Trong khi đó, người dân khu vực lại được nhà nước cấp sổ theo dõi nộp thuế đất nông nghiệp để chứng minh đây là đất của người dân.
Vậy đâu mới là sự thật?
Theo thông tin mà chúng tôi thu thập được, nguồn gốc khu đất được người dân khai hoang, tôn tạo và sử dụng từ những năm 1980.
Đến ngày 18 tháng 2 năm 1992, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cấp giấy phép khai thác cát cho công ty khai thác cát và vật liệu xây dựng Hà Nội thuộc Tổng công ty Đầu tư và Phát triển nhà Hà Nội.
Với phạm vi 15 hecta tại khu vực bãi An Dương, Yên Phụ, Tây Hồ trong thời hạn 5 năm.
Ngày 30 tháng 3 năm 1993, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ra quyết định giao 1,013 hecta đất cho doanh nghiệp này cùng khu vực để làm bãi chứa cát dự trữ.
với thời hạn 10 năm. Tổng diện tích ghi tại các giấy phép và quyết định nói trên là 16,13 ha.
Đây chính là căn cứ để các cấp chính quyền của Hà Nội về sau khẳng định đây là đất thuộc quyền quản lý của nhà nước.
Tuy nhiên, đối chiếu các quy định của pháp luật, các khẳng định nói trên có nhiều vấn đề cần phải làm rõ.
Thứ nhất, giấy phép khai thác cát như đã nêu ở trên không phải là quyết định giao đất.
Nên diện tích 15 hecta được ghi trong quyết định.
Chỉ là phạm vi cho phép khai thác tài nguyên trên đất trong thời hạn 5 năm.
Chứ không phải là quyết định công nhận quyền sử dụng đất có thời hạn dành cho doanh nghiệp.
Thứ hai, mặc dù được cấp phép khai thác trong phạm vi 15 hecta từ ngày 18 tháng 2 năm 1992.
Và giao đất trong phạm vi 1,013 ha từ ngày 30 tháng 3 năm 1993.
Nhưng từ đó đến khi giấy phép khai thác và quyết định giao đất hết hiệu lực.
Doanh nghiệp này vẫn chưa hoàn thiện các thủ tục đền bù.
Thu hồi, bàn giao để quản lý và sử dụng phần đất còn lại trong số 16 ha.
Bằng chứng là đến ngày 1 tháng 3 năm 1993, tất cả diện tích trong khu 16 hecta nói trên.
Vẫn được cấp sổ theo dõi nộp thuế đất nông nghiệp.
Và thực tế, người dân vẫn nộp thuế liên tục cho đến năm 2000.
Để chứng minh cho việc doanh nghiệp chưa tiến hành bồi thường để giải phóng mặt bằng.
Người dân cung cấp cho chúng tôi vi bằng đã lập với giám đốc doanh nghiệp thời kỳ đó.

Giám đốc lúc bấy giờ thì ông ấy đã khẳng định rằng là chưa có bồi thường cho một hộ dân nào hết.
Thì đương nhiên đất là dân vẫn phải là đang phải là canh tác.
Đóng thuế nhà nước đến tận 2009 cơ mà.
Thế thì bây giờ ấy, Ủy ban quận Tây Hồ vào thu hồi đất.
Nhưng mà không hề có một cái quyết định nào hết.
Đấy, và cũng không cần thông báo cho dân biết.
Dân ở trong cái dòng cây cối có những cây cối mấy chục năm to lắm.
Thế thì cho máy xúc máy ủi vào cứ thế là ủi thôi.
Không cần biết của ai.
Ở đây là um tùm cây cối và nước ngập thì có khi phải ngập đầu luôn.
Thế sau đó là chúng tôi rất là nhiều lần tôn tạo, chúng tôi đổ đất lên.
Và chúng tôi để đến mặt bằng được đẹp như ngày hôm nay.
Và sau khi đó là chúng tôi còn trồng cây, trồng chuối, trồng các thứ.
Nhưng mà đều bị phường coi như vào là phá hết.
Tôi chỉ nói là tất cả đất cát của chúng tôi ở trong này.
Thì tôi có phải quyền được sử dụng khi mà lại muốn lấy.
Thì phải thông báo rõ ràng.
Phải có giấy tờ đàng hoàng.
Đây, hôm nay chúng tôi thu hồi đất này.
Vì là đất này tuy là các ông các bà có đóng thuế.
Nhưng chúng tôi thu hồi để làm các việc như là dân sinh xã hội.
Làm nhà trẻ, trường học chứ không được thu hồi để làm của riêng cho các ông các bà ấy hết.
Qua tiếp xúc hồ sơ, tài liệu của vụ việc.
Điều khiến chúng tôi ngạc nhiên hơn nữa.
Đó là toàn bộ quá trình giao đất cho doanh nghiệp khai thác cát kể trên.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Không ban hành bất cứ một quyết định thu hồi đất nào.
Cũng không hề có bất cứ biên bản kiểm kê tài sản trên đất của người dân.
Cũng như phương án bồi thường, giải phóng mặt bằng.
Bản thân lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Yên Phụ, quận Tây Hồ.
Cũng thừa nhận việc thiếu sót này.
Hiện tại thì chỉ có quyết định giao cho tổng công ty thôi.
Và hiện tại Ủy ban thành phố chưa có quyết định thu hồi lại cái phần đất mà đã giao cho doanh nghiệp.
Khi chưa thực hiện việc thu hồi đất và giao các quyết định thu hồi đất cho dân.
Mà vẫn tiến hành cái việc thực hiện cái việc là cưỡng chế giải phóng mặt bằng.
Và sau đó là thực hiện giao đất cho doanh nghiệp.
Thì rõ ràng đây là cái hành vi nó đang không thực hiện đúng theo quy định pháp luật của luật đất đai.
Trong suốt các thời kỳ mà luật đất đai được ban hành.
Có hiệu lực từ luật đất đai năm 1987, luật đai 1993.
Và các luật đất đai theo quy định hiện hành hiện nay.
Ngoài ra, cũng theo quy định tại Luật Đất đai năm 1900.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội giao cho công ty khai thác cát và vật liệu xây dựng Hà Nội.
Công ty được phép khai thác trong phạm vi 15 héc ta tại khu vực bãi An Dương, Yên Phụ, Tây Hồ.
Diện tích doanh nghiệp được khai thác vượt quá hạn mức theo luật định.
Trong khi đó, mặc dù chính quyền sở tại luôn khẳng định trên 16 hecta.
Tại khu vực thuộc quyền quản lý của nhà nước.
Nhưng trải qua hàng chục năm nay, do yếu kém trong quản lý đất đai và trật tự xây dựng.
Khu đất này đã bị lấn chiếm, xây dựng trái phép ồ ạt, phá vỡ hoàn toàn cảnh quan môi trường.

và nó giải rác toàn bộ ngõ bảy mươi sáu cũng như một số các tuyến ngõ khác

Nhà kia là mới nhất này, mới đây này. Về pháp lý thì người dân chỉ biết đóng thuế và có sổ xanh. Thì bây giờ thì Ủy ban quận nói.

nhưng thực tế những gì chúng tôi ghi nhận được
Là Ủy ban Nhân dân thành phố.
Hà Nội cần phải rà soát kỹ lại các cái quá trình giải quyết cái thực hiện của Ủy ban nhân dân quận Tây Hồ.
Hoặc là các cơ quan cấp xã phường và đồng thời cả đối với doanh nghiệp.
Để xem xét xem là đã có cái việc là thu hồi đúng pháp luật chưa.
Đã thực hiện cái việc thỏa thuận hay đền bù hay là thực hiện các cái nghĩa vụ đối với người dân.
Trong khi nhà nước thu hồi lại đất đó để giao cho doanh nghiệp.
Như vậy, chỉ có nhìn thẳng vào sự thật, khắc phục những thiếu sót, sai lầm.
Thì mới giải quyết được vấn đề một cách thấu đáo.
Đúng quy định của pháp luật.
Vấn đề này xin được gửi tới Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Kính thưa quý vị, Hiến pháp nước ta đã khẳng định rất rõ.
Nhà nước ta là nhà nước của dân, do dân và vì dân.
Do đó, mọi hoạt động của nhà nước đều hướng đến quyền và lợi ích chính đáng cho người dân.
Trong sự việc này, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cần nhìn thẳng vào sự thật.
Đối với các quyết định chưa đúng, chưa phù hợp thì cần nhanh chóng khắc phục.
Sửa chữa nhằm đảm bảo quyền và lợi ích chính đáng cho người dân.
Rõ ràng, pháp luật ra đời để tạo sự công bằng cho xã hội.
Và người dân phải được hưởng sự công bằng đó.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục phản ánh đến quý vị trong những chương trình sau.
Còn bây giờ, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.